Thứ trưởng Bộ Y tế và Chăm sóc Xã hội của Vương quốc Anh Nadine Dorries đã phải cách ly sau khi xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 ngày 10 tháng 3.
Việc bà Nadine Dorries bị nhiễm bệnh làm dấy lên lo ngại thêm nhiều người, bao gồm các quan chức chính phủ khác có thể bị lây bệnh.
Bà Dorries đã gặp hàng trăm người tại Quốc hội trong tuần qua và cũng đã tham dự tiệc chiêu đãi với Thủ tướng Johnson.